Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị.
Dưới tác động của khối không khí lạnh, trong đêm qua nền nhiệt miền Bắc tiếp tục duy trì ở mức thấp.
Đến lúc này nhiều nơi ở vùng núi phía Bắc nhiệt độ đang thấp dưới 16 độ, có nơi dưới 10 độ, trời rét buốt.
Trong khi đó ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ ngoài trời cũng chỉ từ 18 cho đến 19 độ.
Trong ngày hôm nay, do không khí lạnh tiếp tục được tăng cường nên dù Bắc Bộ trời có nắng về trưa vào chiều.
Nhưng nền nhiệt tăng chậm, mức nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở các tỉnh vùng núi như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Lạng Sơn vẫn thấp dưới 22 độ, trời rét cả ngày.
Còn với khu vực đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 22 đến 25 độ.
Riêng đối với Lai Châu và Điện Biên, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Trong khoảng thời gian từ nay đến ngày 1 tháng 12, không khí lạnh và gió đông tiếp tục tương tác với nhau, duy trì mưa trên diện rộng ở miền Trung.
Vùng từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa là những nơi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến trong khoảng là từ 150 cho đến 300 mm một đợt.
Đêm nay và ngày mai cũng là thời điểm khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của gió đông mạnh.
Nên cũng xảy ra mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 70 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Về tình hình lũ trên các sông miền Trung và Tây Nguyên, cụ thể ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Trị, khả năng ở mức báo động 1 và trên báo động 1.
Các sông ở Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên ở mức báo động 1 đến báo động 2.
và có khả năng lên trên báo động hai.
Các sông Quảng Nam đến Phú Yên ở mức báo động 2 đến báo động 3 và các sông nhỏ có khả năng lên trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, ven sông và các khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Đối với các tỉnh Nam Bộ, trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa sấp xỉ nhiều nơi.
Vùng ven biển phía đông và các tỉnh miền Tây Nam Bộ, cục bộ có nơi có mưa vừa, mưa to và rông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Nam Bộ phổ biến từ 29 cho đến 32 độ.
Trên biển, ở vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giới cấp 8 và biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 1,75 m đến 2,55 m và kèm theo đó là mưa rào và rông mạnh, khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.